Đến từ 5 tỉnh thành phố khu vực phía Bắc. Ký ức thời hoa lửa là chương trình nghệ thuật ý nghĩa nhằm tưởng niệm những anh hùng liệt sĩ, thương binh đã hy sinh thân mình và cống hiến vì đất nước.
Qua đó góp phần giáo dục thế hệ trẻ về lòng biết ơn, sự tri ân cao cả đối với những thế hệ cha anh đi trước.
Những người đã dành chọn cuộc đời cho nền độc lập tự do của Tổ quốc.
Chương trình có sự tham gia của nhiều nghệ sĩ, ca sĩ nổi tiếng.
Với các tiết mục là những ca khúc nổi tiếng về tình yêu quê hương đất nước.
Nhân dịp này, ban tổ chức cũng đã trao tặng sổ tiết kiệm tới đại diện một số gia đình thương binh liệt sĩ.
Người có công với cách mạng nhằm góp phần nâng cao đời sống của những đối tượng người có công với cách mạng đang còn gặp khó khăn.
Chiều qua, Thủ tướng Lào Thonglun Sisulit đã chủ trì cuộc họp báo đầu tiên để thông báo về tình hình sự cố vỡ đập vừa qua.
Sau khi ông đi thị sát thực địa tại huyện Sạ Nảm Say, tỉnh Atapu, cũng như chỉ đạo các cơ quan chức năng nhanh chóng giải quyết sự cố.
Theo Thủ tướng Lào, nguyên nhân sự cố là do trời mưa to kéo dài.
Khối lượng nước tăng quá nhanh dẫn đến vỡ đập, kéo theo lượng nước đổ về hạ lưu quá nhanh.
Do vậy người dân đã không thể tránh kịp, nhà cửa ngập sâu dưới nước và bị nước cuốn trôi.
Vụ vỡ đập thủy điện đã làm 13 bản của huyện Sạn Nảm Xây bị ngập chìm trong nước.
Trong đó có 6 bản bị ảnh hưởng nặng nề nhất với 919 hộ và 3.780 dân.
Đến thời điểm hiện nay đã xác định được 131 người mất tích, trong đó mới tìm thấy một thi thể.
Hơn 5.880 người dân.
Trong vùng bị ảnh hưởng đã được huyện bố trí sinh sống tại các trường, trụ sở hành chính khu trung tâm huyện.
Do nước ngày càng đổ về hạ lưu nên có thêm 6 bản nằm phía dưới hạ lưu bắt đầu bị ảnh hưởng.
Chính phủ Lào cũng đã thành lập ban chuyên trách để đánh giá thiệt hại.
Tìm nguyên nhân chính gây ra sự cố vỡ đập thủy điện, cùng chủ đầu tư dự án kiểm tra trách nhiệm.
Và nghĩa vụ các bên trong việc giải quyết sự cố và giúp người dân sớm ổn định lại cuộc sống.
Sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã ký quyết định về việc hỗ trợ kinh phí khắc phục hậu quả sự cố vỡ đập thủy điện.
Sê Piên Sê Nạm Nội tại tỉnh Atapu, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Theo quyết định của Thủ tướng, Chính phủ Việt Nam hỗ trợ 200.000 đô la Mỹ gửi đến Chính phủ Lào từ nguồn dự phòng ngân sách trung ương năm 2018.
Để khắc phục khẩn cấp hậu quả sự cố vỡ đập thủy điện tại tỉnh Atapu.
Các bộ trưởng tài chính, ngoại giao và thủ trưởng các cơ quan liên quan.
Chịu trách nhiệm thi hành quyết định này.
Trước đó vào chiều ngày 25 tháng 7, Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố, thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đã có báo cáo nhanh về công tác hỗ trợ ứng phó sự cố vỡ đập thủy điện Sạ Nảm Say, tỉnh Atapu, Lào.
Theo đó, thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Quốc phòng đã triển khai công tác hỗ trợ cho nước bạn ứng phó.
Khắc phục hậu quả sự cố vỡ đập thủy điện Sạ Nảm Say.
Bộ Tư lệnh Quân khu 5 và các đơn vị đứng chân trên địa bàn đã khẩn trương triển khai lực lượng, phương tiện.
Hỗ trợ giúp đỡ nước bạn ứng phó và khắc phục hậu quả sự cố.
Cụ thể, Bộ Tư lệnh Quân khu 5 và các đơn vị đứng chân trên địa bàn đã khẩn trương triển khai gần 1.000 cán bộ, chiến sĩ.
Thuộc Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Con Tum, binh đoàn 15, quân đoàn 3. Huy động 26 ô tô, xe cứu thương, xuồng các loại.
Lực lượng quân y và đội phẫu viện 211. Gần 600 áo phao, nhà bạt, máy đẩy, 9 tấn lương khô.
ບັນ ດາ ປະຊາຊົນ ຜູ້ ເຄາະ ຮ້າຍ ທີ່ ຖືກ ບາດເຈັບ ແລະ ສາ ມາດ ນຳມາສູ່ ປິ່ ນປົວ ໄດ້ ແລ້ວນັ້ນ. Sẵn sàng hỗ trợ giúp nước bạn Lào ứng phó và khắc phục hậu quả sự cố vỡ đập thủy điện Sạn Nàm Say.
Ngày 25 tháng 7, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã có buổi làm việc với tập đoàn Lotte Hàn Quốc.
Để bàn về dự án kinh tế lớn sẽ thực hiện tại thành phố trong thời gian tới.
Ông Hwang Kayu, Phó Chủ tịch tập đoàn Lotte.
Cho biết, dự án khu đô thị sinh thái thông minh tại Thủ Thiêm mà tập đoàn nghiên cứu hơn 23 năm nay.
Với mô típ tòa nhà Lotte Tower tại Hàn Quốc sẽ tạo nên một khu phức hợp sinh sống và làm việc hiện đại cho người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Dự án với kinh phí 900 triệu đô la Mỹ hiện đã hoàn thành quy hoạch 1 trên 500, chờ thành phố phê duyệt để tiến hành xây dựng.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân hoan nghênh dự án của tập đoàn Lotte và cho biết khi hình thành nơi đây.
Sẽ là điểm nhấn phát triển tương lai của khu vực.
Thành phố sẽ xem xét, tạo mọi điều kiện để dự án triển khai sớm nhất, hình thành khu đô thị sinh thái thông minh Lotte.
Góp phần vào sự phát triển chung của khu đô thị Thủ Thiêm và thành phố nói chung.
Từ ngày 21 đến ngày 27 tháng 7, đoàn đại biểu cấp cao của Quốc hội nước ta do đồng chí Đỗ Bá Tỵ.
Phó Chủ tịch Quốc hội làm trưởng đoàn đã thăm và làm việc tại Hoa Kỳ.
Trong chuyến thăm, đoàn đã làm việc với các nghị sĩ Hoa Kỳ, đại diện cho Ủy ban Quân vụ.
Ủy ban chuẩn chi, Ủy ban Tài chính của Thượng viện thăm Bộ Quốc phòng Mỹ.
Tiếp một số học giả và doanh nhân Hoa Kỳ thăm Đại sứ quán Việt Nam tại thủ đô Washington DC.
Và phái đoàn Việt Nam tại Liên Hợp Quốc.
Tại các cuộc tiếp xúc và làm việc với các nghị sĩ, quan chức cấp cao.
Đại tướng Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ khẳng định.
Chính sách đối ngoại độc lập, tự chủ, đa phương hóa, đa dạng hóa quan hệ quốc tế của Việt Nam.
Trong đó chú trọng củng cố và phát triển mối quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ.
Nhân dịp này, đoàn đại biểu Quốc hội Việt Nam đã thông tin và trao đổi các nội dung.
Mà nghị sĩ hai nước cần quan tâm, hợp tác trong lĩnh vực lập pháp và giám sát.
Các vấn đề cơ bản trong quan hệ hai nước, các nghị sĩ cần hợp tác thúc đẩy cùng hai chính phủ.
Trong thời gian tới trên các lĩnh vực kinh tế, thương mại, an ninh quốc phòng.
Đặc biệt là công tác khắc phục hậu quả chiến tranh.
Tiếp đại diện các doanh nghiệp Hoa Kỳ, đoàn đã thông tin và làm rõ các băn khoăn.
Của một số doanh nghiệp Hoa Kỳ về tác động của luật an ninh mạng.
Chính sách thuế của Việt Nam để các doanh nghiệp yên tâm đầu tư và kinh doanh tại Việt Nam.
Các nghị sĩ và quan chức cấp cao của Hoa Kỳ chia sẻ, đánh giá cao ý nghĩa chuyến thăm.
Của đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam vào đúng thời điểm Quốc hội Hoa Kỳ.
Đang bàn thảo một số nội dung về quan hệ hai nước.
Hai nước cần tiếp tục đẩy mạnh hơn nữa quan hệ kinh tế, thương mại, an ninh và quốc phòng.
Trước mắt, hai bên cần tăng cường trao đổi đoàn các cấp và cùng nhau giám sát.
Thúc đẩy các thỏa thuận hợp tác đã được ký kết giữa hai nước.
Một số nghị sĩ Hoa Kỳ dự kiến sẽ sang thăm Việt Nam vào mùa thu năm nay.
Ngày 25 tháng 7 tại thành phố Huế đã diễn ra hội đàm giữa đoàn đại biểu cấp cao.
Hai tỉnh Thừa Thiên Huế và Salavan nước bạn Lào.
Đồng chí Sisophon Vongchomsi, Ủy viên Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Bí thư tỉnh trưởng Salavan và đồng chí Lê Trường Lưu, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư tỉnh ủy.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế chủ trì hội đàm.
Tại hội đàm, lãnh đạo hai tỉnh đánh giá kết quả nội dung hợp tác trong thời gian qua.
Thống nhất và ký biên bản hợp tác hữu nghị trên nhiều lĩnh vực trong thời gian tới.
Hai bên tiếp tục tăng cường tuyên truyền cho người dân thực hiện nghiêm túc hiệp định về quy chế quản lý biên giới.
Và cửa khẩu biên giới trên đất liền Việt Nam Lào và Nghị định thư về đường biên giới và mốc quốc giới Việt Nam Lào.
Chủ động phối hợp duy trì, bảo vệ, tôn tạo hệ thống mốc quốc giới.
Tiếp tục triển khai có hiệu quả mô hình kết nghĩa bản bản ở khu vực biên giới giữa hai tỉnh.
Đẩy mạnh thực hiện thỏa thuận về vấn đề di cư tự do và kết hôn không giá thú.
Trong khu vực biên giới theo đúng tiến độ đã đề ra của hai chính phủ Việt Nam Lào.
Theo nội dung ký kết, hai bên tiếp tục thực hiện các nội dung hợp tác về giáo dục, đào tạo nguồn nhân lực.
Mỗi năm cấp cho Salavan 10 suất học bổng toàn phần, hỗ trợ khám, cấp phát thuốc chữa bệnh thông thường cho người dân ở khu vực biên giới.
Thừa Thiên Huế tiếp tục giúp đỡ, hỗ trợ nhân dân khu vực biên giới tỉnh Salavan.
Ổn định nơi ở và hỗ trợ giống cây trồng vật nuôi, hướng dẫn kỹ thuật canh tác.
Tỉnh Salavan tiếp tục tạo điều kiện cho các doanh nghiệp của tỉnh Thừa Thiên Huế tìm cơ hội đầu tư nhằm phát triển kinh tế xã hội vùng biên giới.
Tạo điều kiện cho người lao động của Thừa Thiên Huế sang làm ăn, sinh sống tại Salavan.
Đại sứ quán Việt Nam tại Indonesia và các cơ quan chức năng của Indonesia vừa hoàn thành hồ sơ thủ tục.
Để trao trả 42 ngư dân Việt Nam qua đường hàng không tại sân bay quốc tế Soekarno Hatta.
Trong đợt trao trả.
Lần này có 42 ngư dân được hồi hương.
Gặp gỡ các ngư dân trước khi trở về quê hương, Đại sứ Việt Nam được bổ nhiệm tại Indonesia Phạm Vinh Quang nhắc nhở.
Việc bị bắt và giam giữ tại Indonesia lần này là một bài học đắt giá với mỗi ngư dân.
Mọi người được trở về cố gắng để không vi phạm vùng biển nước ngoài.
Tập trung tìm hiểu, nắm bắt thông tin về luật pháp.
Cũng như những quy định của Việt Nam và Indonesia trong khai thác đánh bắt hải sản.

lần này có bốn mươi hai ngư dân được bắt và giam giữ tại indonesia trong khai thác đánh bắt hải sản
Tôi cũng đã có cái phổ biến và hướng dẫn cho bà con để bà con hiểu hơn về những cái việc mà mình đang làm, từ đó về sau này tránh để xảy.
Ra những cái việc tương tự lặp lại.
Các ngư dân này làm việc trên 5 tàu cá bị bắt từ tháng 4 năm nay.
Và bị giam giữ tại đảo Natuna của Indonesia.
Phần lớn họ quê ở các tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Kiên Giang, Tiền Giang và Bến Tre.
Được thuê làm việc trên các tàu cá với công việc đánh bắt, sơ chế hải sản.
Các tàu này hiện đang bị phía Indonesia giữ lại cùng thuyền trưởng và hai nhân chứng để phục vụ công tác tố tụng.
Để giải quyết triệt để việc ngư dân Việt Nam vi phạm vùng biển của Indonesia và bị bắt giữ.
Cần có sự phối hợp chặt chẽ hơn nữa, triệt để hơn nữa của các địa phương.
trong việc quản lý tàu thuyền khi ra khơi đánh bắt.
Mỗi tàu cá bị bắt giữ không chỉ gây thiệt hại về tiền bạc, sức khỏe của ngư dân.
Mà còn ảnh hưởng tới ngoại giao và uy tín của Việt Nam trên thị trường xuất khẩu thủy sản. Thưa quý vị và các bạn.
Tối qua 25 tháng 7, Bộ Y tế phát đi thông tin liên quan đến vaccine phòng bệnh dại.
Của công ty Trường Sinh Trung Quốc bị phát hiện vi phạm các tiêu chuẩn trong sản xuất vaccine.
Theo đó, Bộ Y tế chưa cấp phép nhập khẩu vaccine phòng dại và bạch hầu ho gà uốn ván của công ty Trường Sinh Trung Quốc.
Trước thông tin về việc vaccine phòng bệnh dại ở người và vaccine phòng bệnh bạch hầu, ho gà uốn ván.
Do công ty Changsheng có trụ sở ở tỉnh Cát Lâm, Trung Quốc bị phát hiện vi phạm các tiêu chuẩn trong sản xuất vaccine.
Và đã bị cơ quan quản lý dược phẩm Trung Quốc thu hồi giấy phép, tiến hành điều tra hình sự.
Bộ Y tế đã kiểm tra và giả soát việc cấp giấy đăng ký lưu hành, giấy phép nhập khẩu vaccine.
Và mới đây đã đưa ra thông báo chính thức.
Theo đó, tính đến nay, chưa có sản phẩm vaccine phòng bệnh dại ở người và vaccine phòng bệnh bạch hầu, ho gà, uốn ván.
Do công ty nói trên của Trung Quốc sản xuất hoặc cung cấp được Bộ Y tế cấp giấy đăng ký lưu hành.
Giấy phép nhập khẩu để lưu hành tại Việt Nam.
Ngay sau khi Tổ chức Y tế Thế giới thông báo về việc Cơ quan Quản lý Dược châu Âu và một số nước trên thế giới.
Đã thu hồi các thuốc chứa hoạt chất Valsartan do Trung Quốc sản xuất, do nguyên liệu này bị nhiễm tạp chất.
Bộ Y tế mới đây cũng có văn bản yêu cầu ngừng ngay việc nhập khẩu và lưu hành đối với 23 loại thuốc.
Có sử dụng nguyên liệu valsartan do Trung Quốc sản xuất trên phạm vi cả nước.
Bộ Y tế sẽ tiếp tục theo dõi và cập nhật thông tin về vấn đề này từ Tổ chức Y tế Thế giới.
Để kịp thời xử lý và có thông báo rộng rãi.
Thực hiện chỉ đạo của Chính phủ và Bộ Giao thông Vận tải về bình ổn giá.
Cục Hàng không Việt Nam đề xuất duy trì khung giá quy định như hiện nay, không tăng giá vé máy bay trong năm 2018.
Hiện mức trần giá vé máy bay áp dụng theo quy định từ năm 2015.
Cụ thể, dưới 500 km là 1,6 triệu đồng, nhóm đường bay khác dưới 500 km là 1,7 triệu đồng.
Từ 500 đến 800 km là 2,2 triệu đồng, từ 850 đến dưới 1.000 km có giá 2,79 triệu đồng.
Từ 1.000 đến dưới 1.280 km giá 3,2 triệu đồng. Từ 1.280 km trở lên giá 3,75 triệu đồng.
Cục Hàng không đề nghị.
Đến năm 2019.
Tùy tình hình thực tế sẽ đánh giá và đề xuất khung giá cho phù hợp.
Trước đó, số liệu của Tổng cục Thống kê trong tháng 6 cho thấy.
Hai hãng hàng không Vietjet và Jetstar Pacific tăng phụ thu khiến giá vé máy bay tăng 2.
Trong phần tiếp theo của chương trình, kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, nhiều hoạt động thiết thực tri ân đền ơn đáp nghĩa.
Mưa lũ diễn biến phức tạp ở các tỉnh phía Bắc.
Sáng nay 26 tháng 7, thành phố Đà Nẵng đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Và tổng kết 5 năm hỗ trợ nhà ở đối với người có công giai đoạn hai nghìn.
Trong những năm qua, cùng với việc đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội, Đảng bộ chính quyền thành phố Đà Nẵng.
luôn xác định tổ chức lễ kỷ niệm bảy mươi một năm ngày thương binh liệt sĩ và tổng kết năm năm hỗ trợ nhà ở đối với người có công giai đoạn hai nghìn mười bốn hai nghìn mười tám

Đến nay, bằng nhiều nguồn kinh phí, thành phố đã triển khai thực hiện hỗ trợ sửa chữa nhà ở.
Xây mới hơn 7.400 nhà với tổng kinh phí hơn 223 tỷ đồng.
Riêng năm 2018, thành phố đã hỗ trợ sửa chữa và xây mới hơn 2.300 nhà, cơ bản đã hoàn thành mục tiêu đề ra.
Nhân dịp này, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, đồng chí Bí thư Thành ủy Đà Nẵng.
Trương Quang Nghĩa đã truy tặng danh hiệu Bà mẹ Việt Nam anh hùng cho năm bà mẹ có con liệt sĩ trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Cũng tại buổi lễ, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tặng bằng khen cho 19 tập thể và 26 cá nhân.
Có thành tích xuất sắc trong thực hiện kế hoạch hỗ trợ sửa chữa xây mới nhà ở.
Cho người có công với cách mạng trên địa bàn thành phố Đà Nẵng trong năm hai nghìn.
Truyền thống quý báu ngàn đời của dân tộc.
Trong những ngày qua, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã có nhiều việc làm thiết thực.
Và có ý nghĩa để tri ân các gia đình chính sách mẹ Việt Nam anh hùng.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có trên 5.500 mẹ Việt Nam anh hùng, trong đó có gần 300 mẹ còn sống.
Và gần 50.000 người đang hưởng chế độ chính sách người có công.
Thực hiện chính sách đền ơn đáp nghĩa, năm nay thành phố đã trích gần 100 tỷ đồng từ nguồn ngân sách.
và nguồn ủng hộ của các mạnh thường quân để hỗ trợ các đối tượng chính sách.
Có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, thương binh nặng tăng thêm thu nhập, làm chân tay giả.
Mua máy trợ thính, xây tặng nhà tình nghĩa, tặng sổ tiết kiệm.
Nhớ lại cái ăn trái nhớ kẻ trồng cây, là nhớ lại cái người mà có công với nước, có lòng với dân á, từ hồi nào tới giờ bữa nay, mỗi năm, mỗi lễ, mỗi tháng thì có phái đoàn lại thăm, thì tôi cũng thành thật cảm ơn. Nhiều hoạt động có ý nghĩa để tri ân chăm lo phụng dưỡng mẹ Việt Nam anh hùng.
Thương binh bệnh binh, gia đình liệt sĩ, gia đình chính sách có công với nước.
Cũng đã được các cấp chính quyền và các tầng lớp nhân dân hưởng ứng sôi nổi.
Như trao tặng quà, phụng dưỡng đến suốt đời các mẹ Việt Nam anh hùng.
Nhân cái ngày kỷ niệm 71 năm ngày Thương binh Liệt sĩ.
Thì tuổi trẻ của Đoàn Tổng Ty Điện lực Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng như là sẽ phối hợp với các cơ sở đoàn của cụm sản xuất.
Sẽ có thực hiện một số hoạt động ý nghĩa để thực hiện công tác đền ơn đáp nghĩa.
Như là đến thăm các mẹ Việt Nam anh hùng và các gia đình chính sách.
Bên cạnh những hoạt động đó thì cũng vận động đoàn viên thanh niên của tổng công ty.
Đóng góp nến tri ân để thắp nến tri ân các anh hùng liệt sĩ đã ngã xuống hy sinh vì đất nước.
Nhân kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Ngoài tổ chức các đoàn đi thăm hỏi.
Tặng quà cho các gia đình chính sách tiêu biểu.
Tuyên dương thương binh vượt khó vươn lên trong cuộc sống.
Tuổi trẻ thành phố còn tổ chức dâng hương và thắp hơn 50 ngọn nến tri ân.
Tại các nghĩa trang liệt sĩ.
Đây là những hoạt động có ý nghĩa để giáo dục truyền thống cách mạng.
và thắp sáng lên ngọn lửa truyền thống Sài Gòn Chợ Lớn Gia Định.
Nhờ có chính sách hỗ trợ nhà ở đối với người có công với cách mạng.
Theo quyết định số 22/2013 ngày 26 tháng 4 năm 2013 của Thủ tướng Chính phủ.
Nhiều gia đình đã có nhà ở mới khang trang, thêm động lực vươn lên trong cuộc sống.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Phú Yên.
Đây là ngôi nhà trị giá 150 triệu đồng của thương binh, đối tượng bị địch bắt tù đầy.
Bà Phạm Thị Bay ở xã An Ninh Đông, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Ngôi nhà có diện tích 150 m hai đang được gấp rút hoàn thành.
Để kịp đưa vào sử dụng đúng vào ngày thương binh liệt sĩ 27 tháng 7.
Để có ngôi nhà khang trang như hôm nay.
Bà Bay được nhà nước hỗ trợ 40 triệu đồng, còn lại là gia đình đóng góp.

đến nay đã có bảy trăm bốn mươi sáu hộ được nhận hỗ trợ và ba trăm năm mươi hai hộ đang triển khai thực hiện
nói chung đối tượng chính trách thì vẫn còn nhiều
Và nhà cửa của mình ấy, của bà con ấy.
Thì ngày xưa càng ngày thì nó cũng phải là nhà nào cũng kiên gỗ.
Nó có sự xuống cấp, cho nên là tiếp tục nó vẫn phải có hư.
Và có hư thì phải có hỗ trợ.
Và vừa rồi thì cũng cái kỳ họp hội đồng.
Nhân tỉnh vừa rồi thì cũng có một số đại biểu đưa ra vấn đề này.
Nhưng mà cũng do tức là ở dưới ấy.
Người ta không có, nói chung bà con tiếp cận với thông tin.
Nó không đầy đủ, cho nên cứ tưởng á.
Tức là không được hỗ trợ nữa.
Thực chất tức là cái việc hỗ trợ vẫn tiếp tục.
Còn gọi là kết thúc của.
trong năm hai nghìn mười tám
2018 là với cái phần vốn ngân sách trung ương thôi.
Hỗ trợ nhà ở cho người có công với cách mạng.
Là chủ trương chính sách lớn của Đảng và Nhà nước.
Nhằm ổn định an sinh xã hội.
Cùng với các địa phương trong cả nước.
Tỉnh Phú Yên đang tiếp tục nỗ lực thực hiện.
Giúp hàng nghìn gia đình chính sách sớm ổn định cuộc sống.
Từng bước vươn lên phát triển kinh tế.
Tuy nhiên, việc hỗ trợ nhà ở cho người có công với cách mạng.
Chủ yếu vẫn dựa vào ngân sách nhà nước.
Kinh phí còn hạn chế.
Vì vậy, rất cần sự quan tâm, chia sẻ.
Cộng đồng xã hội để ngày càng có nhiều gia đình.
Chính sách khó khăn có nhà ở ổn định.
Vừa qua, Ban liên lạc cựu chiến binh Trung đoàn 209.
Sư đoàn 312, Ban Chỉ huy quân sự và Phòng Lao động Thương binh.
Và xã hội huyện Sa Thầy, tỉnh Con Tum.
Đã tổ chức lễ an táng 34 hài cốt liệt sĩ.
Tại khu vực núi Chư Tan Kra, xã Yasia, huyện Sa Thầy.
Tại đài tưởng niệm Chư Tan Kra.
Đây là số hài cốt liệt sĩ thuộc Trung đoàn.
209.
Đã hy sinh ngày 26 tháng 3 năm 1968.
Được chôn tại một ngôi mộ chung trên đỉnh Chư Tan Kra.
Và đã được Ban liên lạc cựu chiến binh Trung đoàn 209.
Phối hợp với ngành chức năng địa phương, huyện Sa Thầy.
Tiến hành cất bốc từ ngày 21 tháng 7 đến ngày 24 tháng 7.
Trong đợt tổng tiến công nổi dậy năm 1968.
Trung đoàn 209 gồm đa số cán bộ chiến sĩ là con em.
Ở các huyện Đông Anh, Gia Lâm và một số quận nội thành.

trung đoàn hai trăm linh chín đã hành quân cấp tốc và chiến trường tây nguyên
Bổ sung vào lực lượng Tây Nguyên.
Tại tỉnh Chư Tan Kra và các ngọn núi xung quanh.
Lực lượng của Trung đoàn 209 đã có nhiều trận đánh.
Với sư đoàn 4 và lữ đoàn 173 của đế quốc Mỹ.
Trong những trận đánh đó đã có khoảng hơn 400 chiến sĩ.
Đã anh dũng hy sinh.
Được sự giúp đỡ của tỉnh Con Tum, Bộ Tư lệnh Quân đoàn 3.
Ban liên lạc cựu chiến binh Trung đoàn 209.
Đã tổ chức 25 đợt tìm kiếm.
Và đã cất bốc được 170 hải cốt liệt sĩ.
Cũng trong ngày 25 tháng 7, tỉnh Bắc Kạn đã long trọng.
Tổ chức kỷ niệm 70 năm trận công đồn Phủ Thông.
Trận đánh công kiên bằng hỏa lực.
Quy mô cấp tiểu đoàn đầu tiên của quân đội ta.
Ngày 25 tháng 7 năm 1948, 25 tháng 7 năm 2000.
Tham dự buổi lễ có lãnh đạo tỉnh Bắc Kạn.
Các cựu chiến binh, nhân chứng lịch sử.
Các mẹ Việt Nam anh hùng và đông đảo nhân dân trên địa bàn.
Tại lễ kỷ niệm, các đại biểu đã dâng hương.
Nghĩa trang liệt sĩ Phủ Thông ôn lại truyền thống.
Ý nghĩa trận công đồn Phủ Thông.
Lãnh đạo tỉnh Bắc Kạn xác định rõ trách nhiệm của Đảng bộ.
Chính quyền và nhân dân các dân tộc trong tỉnh.
Là tiếp tục đoàn kết, phát huy truyền thống cách mạng.
Thi đua yêu nước, xây dựng tỉnh Bắc Kạn giàu đẹp và văn minh.
Nhân dịp này, tỉnh Bắc Kạn cũng đã tổ chức nhiều hoạt động.
Như sửa chữa tôn tạo khu di tích.
Thăm động viên các gia đình chính sách.
Trao giải cuộc thi tìm hiểu ý nghĩa lịch sử.
Năm trận công đồn Phủ Thông.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới nên trong đêm qua 25 tháng 7.
Ở Bắc Bộ và Thanh Hóa đã có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to. Hôm nay giải hội tụ nhiệt đới.
Có trục đi qua khu vực Bắc Trung Bộ tiếp tục hoạt động mạnh.
Dự báo do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới.
Ngày và đêm nay 26 tháng 7, ở Bắc Bộ và các tỉnh Thanh Hóa.
Nghệ An tiếp tục có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to và rải rác có rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Từ đêm mai 27 tháng 7, mưa to đến rất to có xu hướng tập trung.
Ở khu vực đồng bằng và trung du Bắc Bộ.
Các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng, Thanh Hóa, Nghệ An.
Cảnh báo mưa lớn ở Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ.
Và có khả năng kéo dài đến đầu tháng tám.
Thời tiết khu vực Hà Nội, ngày và đêm nay có mưa, mưa rào và rông.
Từ ngày 26 đến ngày 31 tháng 7, trên thượng lưu hệ thống sông Hồng Thái Bình.
Các sông ở Thanh Hóa, Nghệ An sẽ xuất hiện lũ.
Với đỉnh lũ trên thượng lưu sông Thao ở mức báo động 2, báo động 3.
Thượng lưu sông Lô ở mức báo động 1, báo động 2.
Thượng lưu các sông ở Thanh Hóa, Nghệ An lên mức báo động 1, báo động 2.
Riêng sông Bưởi Thanh Hóa khả năng lên mức báo động 3.
Cảnh báo lũ quét sạt lở đất.
Nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi phía Bắc và Bắc Trung Bộ.
Đặc biệt tại các tỉnh như Lai Châu, Sơn La, Điện Biên, Hòa Bình, Lào Cai, Yên Bái.
Hà Giang, Tuyên Quang, Thanh Hóa và Nghệ An.
Ngoài ra, do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới kết hợp với gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Nên trong ngày và đêm nay, ở khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa và vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Tiếp tục có gió Tây Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 8.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Đã xảy ra vụ cháy lớn ở chợ gạo và kho hàng của công ty cổ phần nhựa Hưng Yên.
Thuộc khu vực đường Nguyễn Văn Linh, phường An Tảo, thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên.
Sau khi nhận được tin báo, Công an tỉnh Hưng Yên đã huy động hàng trăm.
Chiến sĩ và hơn chục xe cứu hỏa của tỉnh Hưng Yên và các tỉnh lân cận.
Để khoanh vùng dập cháy, không để cháy lan sang nhà dân và một số phân xưởng sản xuất nhựa.
Vụ cháy đã thiêu dụi gần 200 quầy hàng của tiểu thương chợ gạo.
Và 70 tấn thành phẩm nguyên liệu của công ty cổ phần nhựa Hưng Yên.
Ước thiệt hại hàng chục tỷ đồng.
Hiện công an tỉnh Hưng Yên đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Trong phần tin quốc tế.
Mỹ đặt mục tiêu phi hạt nhân hóa Triều Tiên vào cuối nhiệm kỳ của Tổng thống Donald Trump.
Macedonia đàm phán gia nhập NATO.
Vào cuối nhiệm kỳ đầu tiên của Tổng thống Donald Trump.
Đây là tuyên bố của Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo trước cuộc họp của Ủy ban đối.
Ngoại Thượng viện về các cuộc gặp mới đây của Tổng thống Trump với nhà lãnh đạo Triều Tiên.
Kim Jong Un và Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Ngoại trưởng Mỹ cũng cho rằng Triều Tiên tiếp tục sản xuất nguyên liệu tách rời.
Trong chương trình vũ khí hạt nhân của nước này, cho dù đạt được tiến bộ hướng tới phi hạt nhân hóa.
Mặc dù thừa nhận còn một chặng đường dài và một thỏa thuận phối hợp lớn phải thực hiện.
Song ông Pompeo nêu một báo cáo mới đây cho thấy Bình Nhưỡng đã bắt đầu dỡ bỏ bãi thử tên lửa.
Đúng như cam kết mà ông Kim Jong Un đưa ra.
Trong cuộc gặp thượng đỉnh với Tổng thống Donald Trump tháng 6 vừa qua tại Singapore.
Ông Pompeo cũng kêu gọi nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un đưa ra cam kết với Tổng thống Donald Trump.
Phối hợp hướng tới hoàn tất phi hạt nhân hóa.
Ông nhấn mạnh Mỹ theo đuổi chính sách ngoại giao kiên nhẫn nhưng sẽ không cho phép kéo dài mãi tiến trình này.
Và đặt thời hạn là kết thúc nhiệm kỳ đầu tiên của Tổng thống Donald Trump.
Mỹ và Australia tái khẳng định cam kết của mỗi bên đối với các chiến dịch bảo đảm.
tự do của các nước
Do hàng hải và hàng không ở Biển Đông tại cuộc tham vấn ngoại giao quốc phòng song phương.
Theo hình thức 2+2 với sự tham dự của Ngoại trưởng và Bộ Quốc phòng hai nước.
Tuyên bố chung sau hội nghị nêu rõ Mỹ và Australia ủng hộ bộ quy tắc ứng xử của các bên ở Biển Đông COC.
Phù hợp với luật pháp quốc tế, ủng hộ cấu trúc khu vực hiện nay cũng như cam kết của các bên ngừng những hành động.
Làm phức tạp tranh chấp, không gây tổn hại tới lợi ích của các bên thứ ba hoặc quyền lợi của tất cả.
Các nước trong khuôn khổ luật pháp quốc tế. Bộ trưởng Quốc phòng James Mattis nhấn mạnh cả Australia và Mỹ.
Đều mong muốn một khu vực Ấn Độ Dương Thái Bình Dương tự do và cởi mở. Washington sẽ tiếp tục cam kết của mình.
Đối với khu vực.
Đàm phán thương mại giữa Mỹ và Liên minh châu Âu đã có bước đột phá sau cuộc gặp giữa Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Với Chủ tịch Ủy ban châu Âu Jean-Claude Juncker, Mỹ và Liên minh châu Âu EU đã nhất trí giảm rào cản thương mại giữa hai bên.
Hướng đến mục tiêu không thuế quan, không rào cản phi thuế quan và không trợ cấp ở lĩnh vực hàng công nghiệp không tự động.
Hai bên cũng nhất trí phối hợp để tăng cường thương mại trong các lĩnh vực dịch vụ hóa chất, dược phẩm, sản phẩm y tế và đậu tương.
Theo đó, EU sẽ bắt đầu mua đậu tương từ Mỹ. Ngoài ra, Tổng thống Mỹ khẳng định hai bên sẽ giải quyết vấn đề liên quan đến thuế nhôm.
Thép và các biện pháp trả đũa hiện nay. Còn Chủ tịch Ủy ban châu Âu Jean-Claude Juncker cho biết.
Tại cuộc gặp với Tổng thống Trump, hai bên đã xác định một số lĩnh vực hợp tác hướng tới việc không duy trì thuế quan.
Đối với hàng hóa công nghiệp và nhất trí củng cố hợp tác trong lĩnh vực năng lượng và EU sẽ nhập khẩu thêm khí đốt hóa lỏng từ Mỹ.
Ngoài ra, Bruxelles và Washington cũng nhất trí đối thoại về các bộ tiêu chuẩn.
Đoàn đại biểu tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO đã đến Macedonia và có cuộc gặp với lãnh đạo nước này.
Để thông báo bắt đầu đàm phán về việc Macedonia gia nhập NATO.
Đoàn đại biểu NATO do Giám đốc Văn phòng Đối tác châu Âu, Đại Tây Dương và Toàn cầu NATO James Mackay dẫn đầu.
Phát biểu tại buổi gặp, Thủ tướng Macedonia Zoran Zaev cho rằng.
Trong giai đoạn hiện nay, quan hệ giữa Macedonia với NATO sẽ dẫn đến những bảo đảm an ninh và ổn định xã hội của đất nước.
Thành viên và liên minh, mở ra nhiều cơ hội kinh tế để phát triển đất nước.
Về phía NATO, chuyến thăm Macedonia của phái đoàn NATO gửi thông điệp rõ ràng và mạnh mẽ.
Rằng Macedonia đã bắt đầu đàm phán gia nhập tổ chức này.
Và trong thời gian tới, cứ 2-3 tuần, các nhóm chuyên viên của NATO với các thành phần khác nhau sẽ đến thăm Macedonia.
Và cùng với các nhóm chuyên viên của nước chủ nhà nhất trí các biện pháp cũng như tiêu chuẩn cần thiết.
Để Macedonia có được tư cách thành viên đầy đủ trong NATO.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự của truyền hình nhân dân.